Thưa quý vị, không khí trước thềm trận chung kết SEA Games 31 giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan đang nóng hơn bao giờ hết.
Và ngay lúc này, huấn luyện viên Park Hang-seo đang đối mặt với bài toán khó ở hàng thủ khi người thay thế Đoàn Văn Hậu dính chấn thương nặng.
U23 Việt Nam đã phải rất vất vả để giành tấm vé vào chung kết SEA Games 31 khi đánh bại U23 Malaysia sau 120 phút thi đấu với bàn thắng duy nhất của Tiến Linh.
Bên cạnh hàng công kém hiệu quả, huấn luyện viên Park Hang-seo còn đau đầu với một bài toán khó khác trước trận đại chiến giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan.
Cụ thể, hậu vệ Lê Văn Xuân nhiều khả năng đứt dây chằng và bỏ lỡ cả trận chung kết SEA Games 31 lẫn vòng chung kết U23 châu Á 2022. Tiền vệ Lý Công Hoàng Anh cũng phải rời sân sớm do gặp vấn đề.